Tiếp tục thông tin về cơn bão số 4, hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Sức gió mạnh nhất vùng.
Gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 90 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng đông, sau có khả năng đổi hướng.
Dịch chuyển về phía bắc tây bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ ngày 14 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông trên vùng biển.
Phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
giật cấp 11, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão.
Gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm ngày 14 tháng 8 đến ngày 15 tháng 8.
Ở Bắc Bộ có mưa rải rác từ đêm ngày 15 tháng 8 đến ngày 17 tháng 8.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rông mạnh. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.